Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3, từ đêm mùng 1 tháng 8 đến ngày hôm nay mùng 4 tháng 8, trên địa bàn tỉnh Sơn La đã liên tục có những đợt mưa vừa, mưa to đến rất to trên diện rộng, xảy ra lũ lụt, sạt lở đất, ngập úng, gây thiệt hại về tài sản, nhà ở, công trình giao thông và sản xuất của nhân dân.
Tính đến 16 h ngày 4 tháng 8, mưa lũ đã làm một người bị mất tích tại bản Trăm Cháy, xã Đông Sang, huyện Mộc Châu.
Có gần 200 ngôi nhà bị ảnh hưởng do mưa lớn và sạt lở đất, hai điểm trường học bị ngập, nhiều diện tích đất nông nghiệp bị ngập úng và vùi lấp.
Mưa lũ còn làm sụt trượt ta luy dương, sa bồi ở hàng trăm điểm trên các tuyến quốc lộ và các tuyến đường địa phương, ước tính thiệt hại trên 3,7 tỷ đồng.
Riêng tại huyện Vân Hồ, mưa lũ làm một cầu tạm ở bản Triềng Hin, xã Xuân Nha bị nước cuốn trôi. Hiện tại điểm trường và 10 hộ dân khu vực này bị cô lập.
Tại huyện Mộc Châu, một số điểm trên quốc lộ 6 bị ngập gây ách tắc giao thông, nhiều tuyến đường bị sạt lở, đất đá vùi lấp mặt đường khiến giao thông đi lại khó khăn.
Trước thiệt hại do thiên tai gây ra, các địa phương đã tập trung chỉ đạo, huy động lực lượng theo phương châm 4 tại chỗ, tìm kiếm người mất tích.
Kịp thời di chuyển các hộ gia đình trong vùng bị sạt lở đất, ngập lụt đến nơi an toàn, di chuyển đồ đạc đến nơi cao giáo để hạn chế thiệt hại.
Phân công lực lượng tại các khu vực ngập sâu, sạt lở, cảnh báo cho người dân, phương tiện qua lại, làm đường tránh tạm thời để cho người dân và phương tiện lưu thông.